Theo thông tin mới cập nhật của Tổng cục Hải quan cho biết, trong tháng 8, sản lượng xăng dầu nhập khẩu giảm mạnh, khiến số thu thuế từ mặt hàng này giảm 122 tỷ đồng so với tháng 7.
Lượng xăng dầu nhập cả nước trong tháng 8 ước tính gần 650.000 tấn, trong khi tháng 7 là 820.000 tấn với tổng kim ngạch 558 triệu đô la Mỹ, giảm gần 42% về lượng lẫn trị giá so với tháng 6.
Đáng lưu ý, trong 6 tháng đầu năm, sản lượng xăng dầu nhập đều trên triệu tấn mỗi tháng. Kim ngạch nhập khẩu mặt hàng xăng dầu 6 tháng đầu năm đạt gần 19.500 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong báo cáo sơ kết 6 tháng đầu năm, cơ quan hải quan đưa ra con số dự báo nguồn thu thuế từ nhập khẩu xăng dầu sẽ giảm 15.000 tỷ đồng trong 6 tháng cuối năm.
Từ tính toán sẽ có 3,99 triệu tấn xăng dầu thành phẩm của nhà máy lọc dầu Nghi Sơn cung cấp cho thị trường nội địa từ đầu tháng 7.